Cầu Bồng Lai, xã Ninh Hải, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương bắc qua sông Dầm là cây cầu huyết mạch của nhân dân trong và ngoài xã đi lại giao thương.
Ngày 19 tháng 4 năm 2019, cây cầu bị sập.
Trong khi chính quyền địa phương đang tìm phương án giải quyết, thì người dân nơi đây đã chung tay xây dựng cây cầu mới trên nền cầu cũ.
Cầu sắt Bồng Lai được xây dựng năm 1983.
Trải qua gần 40 năm khai thác, cây cầu đã xuống cấp nghiêm trọng.
Trong lúc chờ nhà nước đầu tư xây cầu mới, bà con nơi đây đã vận động cùng nhau đóng góp được gần 300 triệu đồng và hơn 300 ngày công để làm cầu tạm. Trong quá trình làm.
Thì là dân tình người ta ủng hộ, người ta đi qua lại là người ta ủng hộ, người thì trăm, dăm chục, rồi cũng có người đến 2-3 triệu. Thì là đến nay đã là xong rồi. Sau khi cây cầu nó sập thì trong cái quá trình mà khảo sát thiết kế để xây dựng cầu mới thì có một số các ông các bác là người dân của Bồng Lai.
Các anh có đề xuất với chính quyền địa phương là tạo điều kiện để các anh ấy đứng ra để huy động cái xã hội hóa.
Trong đó có bà con nhân dân rồi bà con những xã lân cận để góp công, góp sức, góp kinh phí để sửa chữa tạm.
Hai bên cũng thống nhất là sửa chữa thì mang tính chất là tạm nhưng mà phải là chắc chắn, an toàn trong cái quá trình thi công rồi quá trình đi lại cho sau này.
Hiện tại thì chúng tôi cũng đang đề nghị cấp trên là quan tâm hỗ trợ khắc phục để xây dựng mới cái tuyến cầu này.
Bởi vì thưa các anh là cái tuyến đường này nó là cái tuyến đường huyết mạch đối với Ninh Hải.
Cầu được xây dựng trên cốt nền cầu cũ nên cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro khi tham gia giao thông.
Trên cây cầu này, xã Ninh Hải đã gắn biển cảnh báo ở hai đầu cầu, không cho ô tô qua lại.
Giao cho phòng kinh tế hạ tầng kết hợp đơn vị tư vấn khảo sát, tính toán xây dựng cầu mới.
Tuy nhiên, ngân sách huyện còn hạn hẹp. Mong rằng thời gian tới việc xây dựng cầu sẽ được nhà nước và các ngành chức năng quan tâm để người dân ổn định cuộc sống. Giữ tay ở đấy, nhìn vào đấy.